Tận dụng được các cơ hội để bứt phá và phát triển. Trần Minh Tuấn, một kỹ sư công nghiệp thông tin trẻ tuổi, là một trong những start-up tiêu biểu cho các bạn trẻ Việt Nam đầy nhiệt huyết, đam mê khởi nghiệp với công nghệ 4.0. Sinh năm 1996, bước ra khỏi cánh cửa trường đại học với tấm bằng Á khoa trường Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trần Minh Tuấn từng đoạt giải nhì cuộc thi Nhân tài đất Việt.
Những ý tưởng thì luôn đầy ấm áp trong đầu của chàng kỹ sư trẻ. Bắt gặp một vấn đề, tức là một ý tưởng lại ra đời.
Nền tảng dịch thuật ra đời trong bối cảnh như thế, khi mà chàng trai trẻ gặp chính vấn đề mà mình chưa tìm được cách giải quyết.
Trước khi có cái ý tưởng này thì đã xuất phát từ cái vấn đề của bản thân khi mà.
Vừa qua thì tôi có đi nghiên cứu tại viện Nhật Bản.
Thì nó có một cái vấn đề rất là lớn.
Nên là ở đó thì có rất nhiều tài liệu rất là hay.
Tuy nhiên là họ được viết bằng cái ngôn ngữ là ngôn ngữ tiếng Nhật.
Thì lúc đấy là mình có một cái nhu cầu lớn đấy là dịch được cái tài liệu ấy sang tiếng Việt.
Nhưng hiện tại thì bây giờ là tôi đang ở nước ngoài thì không có một cái trung tâm nào dịch được sang tiếng Việt cả.
Thì đấy cũng là cái vướng mắc rất là lớn.
Là sau khi.
Nghiên cứu tại Nhật xong thì quay về Việt Nam thì tôi quyết định là cùng với các cái thành viên trong Founders.
Để có thể lập nên cái hệ thống Transforward này.
Trần Minh Tuấn cùng với co-founder của mình, Nguyễn Hà Thanh và Phan Đoàn Cương.
Tất cả đều là những kỹ sư công nghệ trẻ đã dồn mọi công sức và kiến thức của mình.
Để xây dựng một dự án đúng với tinh thần của nền cách mạng công nghiệp 4.
Trans for Work dành một phần lớn trong ngân sách của mình.
trong các hoạt động nghiên cứu
Cứu và phát triển.
Cải tiến phần mềm.
Ứng dụng các thành tiệu tiến bộ nhất của thế giới về trí tuệ nhân tạo.
Cho phép người sử dụng có thể giải quyết nhanh chóng công việc dịch thuật.
Chỉ với một vài thao tác đơn giản.
Dễ dàng thực hiện.
Trong cuộc cách mạng 4.0 thì Travelwork chính là nền tảng kết nối.
Tương tự như có thể nói Trans4Work là Uber cho dịch thuật.
Với Uber thì sẽ kết nối giữa người lái xe và người có nhu cầu đặt xe.
Và Transport và Uber thì không hề sở hữu bất cứ chiếc xe ôm nào.
Nhưng vẫn có thể thực hiện hàng triệu chuyến đi hàng ngày.
Thì Trans4Work mục tiêu cũng như thế.
Trang Facebook mục tiêu có thể kết nối được những người có nhu cầu dịch thuật.
Và các bạn dịch thuật viên và.
Cái việc này có thể diễn ra thông suốt vào toàn cầu hóa.
Không cần phải có những cái việc ở trung tâm offline.
Bởi vì cái việc đó sẽ dẫn đến rất là nhiều vấn đề.
Ví dụ như là.
Giá cả thì không minh bạch.
Chất lượng thì chưa chắc đã được đảm bảo.
Và có vấn đề nữa là không offline, à không online.
Nên là cái quy trình diễn ra rất là lâu.
Và tốn nhiều công sức.
Thì Travelwork trong cái nền tảng công nghệ 4.0.
Thì sẽ mang các cái công nghệ tốt nhất.
Để đem lại cái trải nghiệm dịch vụ của khách hàng.
Đơn giản, thuận tiện và thông minh.
Là những từ có thể miêu tả về Chance for Work.
Trong kỷ nguyên công nghệ số hiện nay.
Hệ thống Trans4Work.
Không phải là công cụ dịch thuật thông thường.
Mà có thể coi là Uber trong dịch thuật.
Hay nói cách khác là cầu nối giữa những người có nhu cầu dịch.
Và phiên dịch viên.
Đây là nền tảng công nghệ kết nối dịch thuật.
Một yêu cầu dịch của khách hàng A.
Sẽ được gửi đến nhiều dịch thuật viên đồng thời.
Dịch thuật viên cần báo lại với hệ thống Trans4Work.
Về chất lượng, về kinh phí mình muốn được nhận.
Sau quá trình đấu giá này.
Khách hàng sẽ là người lựa chọn phiên dịch viên.
Phù hợp với yêu cầu của mình.
Chính công nghệ bốn.
Đã đem lại những lựa chọn tối ưu nhất cho khách hàng.
Chỉ qua một cái click chuột.
Chúng tôi cũng đã phát triển một robot chăm sóc khách hàng tự động.
Dựa trên nền tảng Facebook.
Người dùng có thể tạo yêu cầu dịch thuật.
Ngay trên nền tảng Facebook.
Và nhận sự chăm sóc nhanh chóng và tiện lợi.
Travelwork có áp dụng công nghệ dữ liệu lớn.
Kết hợp với trí tuệ nhân tạo.
Qua đó có thể so khớp.
Nhu cầu của khách hàng.
Với cái chất lượng của dịch thuật viên tương ứng.
Tối đa hóa, tối ưu hóa chi phí cho khách hàng.
Travelwork sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Và cụ thể là xử lý ngôn ngữ tự nhiên.
Để phân loại cái văn bản đó.
Và xác định được cái văn bản đó thuộc thể loại nào.
Đó có thể tìm kiếm được cái dịch thuật viên.
Phù hợp nhất cho tài liệu của bạn.
Còn về hỗ trợ các dịch thuật viên.
Thì Travelworks có sự phát triển một module kiểm tra chính tả đa ngôn ngữ.
Thì qua đó có thể rà soát được cái lỗi chính tả.
Và chỉ ra cho dịch thuật viên.
Thì đấy là những cái ưu điểm lớn của Travelworks.
Cơ hội khởi nghiệp trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.
Cũng là những rủi ro mà các nhà sáng lập phải lường trước.
Cạnh tranh không còn trong nước nữa mà mang tính toàn cầu.
Do đó rào cản không kể xiết.
Đặc biệt là đối với những người trẻ như Tuấn, Thanh hay Cương.
Nhưng sự bền bỉ theo đuổi khởi nghiệp.
Đã giúp những người sáng lập vươn lên, đưa Trans for Work vào thị trường.
Phải chấp nhận thất bại.
Đối với khởi nghiệp thì đang là cái quá trình mà học hỏi và đi tìm.
Mô hình kinh doanh bền vững và có thể mở rộng được.
Thì việc chấp nhận thất bại sẽ giúp cho startup tiết kiệm.
Và có thể đi nhanh hơn được.
Chấp nhận thất bại cũng chính là cái cách mà mình hiểu khách hàng hơn.
Và cái sản phẩm của mình có thể đạt được đúng cái.
Giải quyết đúng cái nhu cầu của khách hàng.
Với những người trẻ nhiều tham vọng như nhóm sáng lập của Chance for Work.
Họ không muốn dự án của mình chỉ dừng lại ở đây.
Họ muốn đưa Trans4Work vươn tầm ra ngoài lãnh thổ Việt Nam, vươn tầm khu vực.
chúng tôi đang định hướng dẫn các nhà sáng lập
Hướng đến việc chăm sóc tốt cho khách hàng Việt Nam.
Và chúng tôi đang tập trung chủ yếu vào việc xử lý ngôn ngữ tự nhiên.
Việc áp dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo cho ngôn ngữ Việt Nam.
Thì để có được trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng quốc tế.
Thì chúng tôi cũng phải đầu tư nhiều hơn vào việc nghiên cứu.
Xử lý ngôn ngữ của các ngôn ngữ khác.
Trong tương lai thì Chamber sẽ định hướng đến.
các cái thiết kế
Thị trường của Đông Nam Á và thị trường châu Á.
Là các thị trường có sự khắt khe về chất lượng.
Cũng như là sự đảm bảo rất là nhiều về thời gian, tính bảo mật.
Thì tất cả những cái nhu cầu của khách hàng như thế.
Thì Transport trong tương lai sẽ giải quyết.
Chance for Work là một ví dụ điển hình cho tham vọng của những người còn rất trẻ ở Việt Nam.
Vừa rời ghế nhà trường nhưng đã trang bị cho mình những hành trang tiên tiến nhất.
Để không tụt hậu.
So với sự phát triển của thế giới.
Cách mạng công nghiệp 4.0 gắn liền với cơ hội cho các bạn trẻ làm start up.
Và nhiều người đã nói đến việc chỉ cần chiếc smartphone là có thể start up được.
Và bật điện thoại lên là có thể kiếm tiền với Uber, Grab.
Nhanh nhạy, bền bỉ và làm chủ công nghệ.
Là những từ phần nào miêu tả phẩm chất của những người khởi nghiệp.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 ngày nay.
Những start up của kỷ nguyên số như Mạnh Tuấn, Hà Thanh hay Đoàn Cương.
Là những thế hệ trẻ tiếp theo đang trên con đường chinh phục 4.
Với tất cả niềm say mê và trí tuệ của mình.